Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, 13 bộ ngành đều đồng ý với một phương án nghỉ Tết âm lịch, đó là người lao động được nghỉ 2 ngày cuối năm Kỷ Hợi và 3 ngày đầu năm Canh Tý.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra hai phương án nghỉ Tết âm lịch năm 2020. Phương án 1 là nghỉ 2 ngày cuối năm Kỷ Hợi và 3 ngày đầu năm Canh Tý.
Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch từ thứ Năm ngày 23 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ Tư ngày 29 tháng 1 năm 2020, tức từ 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.
Phương án 2 nghỉ một ngày cuối năm Kỷ Hợi và 4 ngày đầu năm Canh Tý. Công chức viên chức nghỉ Tết âm lịch từ thứ Sáu ngày 24 tháng 1 năm 2020 đến hết thứ Năm ngày 30 tháng 1 năm 2020, tức từ 30 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết mùng 6 tháng Giêng năm Canh Tý.
Lãnh đạo bộ này cũng cho biết cả hai phương án đều có tổng số là 7 ngày nghỉ.
Chỉ khác nhau về thời gian. Tuy nhiên, Bộ chọn phương án 1 vì công chức viên chức được nghỉ trước Tết 2 ngày sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại và sắm sửa dịp Tết.